Trước thềm năm mới 2018, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng trong năm mới.
Đất nước và thành phố đạt được nhiều thành tựu mới, kinh tế phát triển.
Đời sống nhân dân ngày càng ấm no hạnh phúc, an ninh chính trị, trật tự xã hội được giữ vững và tăng cường.
Mặc dù trong năm qua, tình hình thế giới và trong khu vực vẫn có những diễn biến phức tạp.
Kinh tế suy giảm, xung đột vũ trang giữa các quốc gia còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2017, kinh tế trên đà tăng trưởng khá, đã có 16 trên 19 chỉ tiêu vượt kế hoạch năm.
Tổng sản phẩm nội địa GRDP tăng trưởng 8,25% so với 8,05% của năm ngoái.
Thu ngân sách gần 348.000 tỷ đồng, tăng 12,94%, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tăng 10,8.
Khách quốc tế đến thành phố đạt gần 6,4 triệu lượt, tăng 22.
Xuất khẩu hàng hóa đạt 35,2 tỷ đô la, tăng 15.
Nhập khẩu đạt 43 tỷ đô la, tăng 13,2.
Đời sống của nhân dân không ngừng được tăng lên, chính trị ổn định, quốc phòng an ninh ngày càng được tăng cường.
Trước thềm năm mới, nhân dân gửi gắm tâm tư và kỳ vọng.
Hy vọng qua năm 2018 sẽ có sự quyết đoán hơn của lãnh đạo thành phố.
Dọn dẹp lòng lề đường, tạo sự thông thoáng cho người đi bộ.
Giao thông sẽ tốt hơn, không bị cản trở.
Ổn định hơn, an toàn giao thông hơn cho mọi người.
Em kỳ vọng trong năm 2018 này thì những tệ nạn xã hội cũng như là các về tai nạn về phòng cháy chữa cháy sẽ được giảm.
Và các công tác phòng cháy chữa cháy được cải thiện.
Cũng như là về các anh sẽ được nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy.
Và đặc biệt là trong công tác phòng chống tham nhũng sẽ được triển khai mạnh hơn nữa.
Không khí rộn ràng của năm mới đang tràn về thành phố mang tên Bác.
Rất nhiều người dân và du khách đã đổ.
Ra phố đi bộ Nguyễn Huệ, Bùi Viện và các tụ điểm vui chơi.
Để thưởng thức các chương trình biểu diễn nghệ thuật để đón chào năm mới.
Trình diễn ánh sáng 3D kết hợp âm nhạc truyền thống và hiện đại.
Lễ đếm ngược trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Màn bắn pháo hoa đặc sắc.